Một thông tin vui đối với ngành xuất khẩu vải thiều của nước ta.
Tính đến giữa tháng 6 năm 2020, gần 50 tấn vải thiều đã được xuất khẩu sang Singapore.
Và dự kiến đến hết mùa vải, tổng giá trị xuất khẩu có thể đạt 100 tấn.
Năm 2020 là năm đầu tiên người dân Singapore được thưởng thức quả vải thiều nhập khẩu trực tiếp từ Việt Nam.
Mặc dù trước đó người dân quốc đảo này đã rất quen thuộc với quả vải của Đài Loan, Trung Quốc và Thái Lan.
Hiện tại vải thiều Việt Nam được bán với giá 6 đô la Singapore một kg, tương đương với 100.000 đồng Việt Nam.
Cùng mức giá với vải Trung Quốc đang bán tại Singapore.
Tuy nhiên do chất lượng và mẫu mã quả vải đẹp bắt mắt nên chỉ sau 2 tuần lên kệ.
Nhiều siêu thị ở Singapore đã không còn vải để bán.
Những ngày tới, Việt Nam sẽ tiếp tục xuất khẩu vải thiều sang Singapore để phục vụ nhu cầu thị trường tại đây.